Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 700 gram ma túy dạng đá.
Vào chiều ngày 13 tháng 4, trên đường 23 tháng 10 thuộc xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang bắt quả tang Lê Văn Long, trú tại phường Phước Tân, thành phố Nha Trang, đang cất giấu trong người một bịch tinh thể màu trắng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long tại phường Ngọc Hiệp, công an thành phố Nha Trang phát hiện thu giữ 9 bịch ni lông có chứa tổng cộng hơn 969 gram chất tinh thể màu trắng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định toàn bộ số tinh thể màu trắng có trọng lượng hơn 700 g thu giữ của Long đều là ma túy đá.
Long khai nhận đã mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh về cất giấu để bán lại cho người khác kiếm lời. Vụ việc đang tiếp tục được công an thành phố Nha Trang điều tra mở.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An vừa đồng loạt ra quân triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề, bắt giữ 16 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 665 triệu đồng cùng một số tang vật có liên quan.
Đêm ngày 14 tháng 4, Công an tỉnh Nghệ An triển khai 17 tổ công tác đột kích các điểm, bắt giữ và khống chế kịp thời 16 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng tại các tỉnh phía Bắc, 13 đối tượng trên địa bàn thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tạm giữ 664 triệu 247 nghìn đồng tiền mặt, hai ổ cứng, 40 điện thoại di động, một xe ô tô, ba xe máy và một số tăng vật khác.
Lực lượng chức năng bước đầu làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc trong ngày 14 tháng 4 là khoảng 1,2 tỷ đồng.

2022, Phạm Sắc Luật sau khi tiếp nhận hồ sơ đăng ký du học của nhiều học sinh, trong đó có học bạ trung học phổ thông, thấy điểm học bạ trong các năm học của một số học sinh không đạt tiêu chuẩn đi du học nên đã đặt vấn đề thống nhất với học sinh, phụ huynh, thu tiền và liên hệ với Mai Thị Ngọc Hà làm giả học bạ.
Lợi dụng việc được phân công làm công tác văn thư tại trường Trung học phổ thông Ngô Quyền, được giao quản lý hồ sơ học bạ, ghi điểm học tập và quản lý dấu của nhà trường, Hà đã làm giả học bạ, nâng điểm của học sinh và giao lại cho Luật nộp cho công ty du học tại thành phố Hà Nội.

thế điểm học bạ trong các năm học sinh không đạt tiêu chuẩn đi du học nên đã đặt vấn đề thống nhất với học sinh phụ huynh thu tiền và liên hệ với học sinh